Nhằm hoàn thiện dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long trước khi trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ tổ chức hội nghị Quy hoạch Đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ năm 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Vào ngày 26 tháng 11 năm 2020 tại Cần Thơ.
Trước thềm hội nghị, chiều nay, Ban soạn thảo đã tổ chức họp báo thông tin thêm về các nội dung tham vấn.
Trong dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, qua quá trình tham vấn, đa số ý kiến thống nhất với quan điểm phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trên cơ sở phát huy lợi thế của vùng về nông nghiệp.
Tuy nhiên, vẫn còn có ý kiến khác nhau trong việc xác định vai trò, vị thế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong tổng thể phát triển quốc gia, mối quan hệ với các nước trong ASEAN, vùng Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, vấn đề giảm đất trồng lúa, phát triển thủy sản, các trung tâm đầu mối, phát triển đô thị.
Phương án phân tiểu vùng sinh thái nông nghiệp vẫn còn ý kiến khác nhau.
Trong đó đáng chú ý là phương án phân tiểu vùng, đây cũng là điểm mới trong dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo dự thảo, việc phân tiểu vùng theo dự thảo quy hoạch mới đã được điều chỉnh theo hướng coi nước mặn, nước lợ.
Là một nguồn tài nguyên bên cạnh nước ngọt.
Hiện Bộ Kế hoạch và Đầu tư nỗ lực hoàn thiện dự thảo quy hoạch để trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 tới.